Lần này tôi khó quá, muốn mượn ông ít tiền để đầu tư làm ăn.
Ông lại đùa tôi đúng không?
Vợ ông làm ngân hàng, thiếu gì tiền mà đi vay tôi.
Việc kia là việc của vợ, còn mình làm ăn là việc khác.
Tốt. Đàn ông phải như thế.
Biết quản lý tài chính của mình.
Đừng để mấy con mụ đàn bà lấn át.
Rồi à, nó cắm một đống sừng lên đầu.
Thế cô định vay bao nhiêu?
Ông cho tôi mượn 300 triệu.
Tôi định đầu tư thêm một ít phương tiện để sản xuất.
Bạn bè tôi rất muốn giúp ông.
Thế nhưng mà vừa rồi tôi vừa mua mấy mẫu đất.
Ông ạ. Mà bây giờ ông biết ý, thị trường bất động sản nó đóng băng đấy.
Đi ăn sáng, uống cà phê, tôi vẫn phải xin tiền vợ.
À, tại sao ông không ra ngân hàng ông vay cho gần nhở?
Vừa dễ vừa tiện.
Tôi còn vay ngân hàng 400 triệu.
Tiền nhà còn chưa trả.
Ngân hàng nào cho tôi vay?
Thế khó nhỉ?
Ông ngồi đây nhá.
Tôi chạy đi có việc quan trọng quên mất.
Nhá, thông cảm.
Có gì thì ông cứ alo cho tôi.
Tôi giúp được tôi giúp nhiệt tình.
Nhá, bạn bè chơi với nhau mấy chục năm.
Ok nhá. Tôi đi trước đây.
Đi nhá.
Mẹ tôi rất muốn giúp ông.
Thế nhưng mà.
Trông vào cái đồng lương đạo diễn còm cõi của anh.
Thì cái nhà này sống kiểu gì?
Đến bây giờ ăn sáng, uống cà phê, uống sẽ điện vợ.
Thì những người bạn thì bình thường thì mọi khi mà thuận lợi thì nó không sao.
Nhưng mà khi mà anh ấy thể hiện cái sự khó khăn về kinh tế tài chính.
Và ngỏ lời là muốn được bạn giúp đỡ bằng việc là cho vay tiền.
Thì người bạn này đã từ chối.
Và chính cái sự từ chối của người bạn trong trường hợp này.
Nó đã cộng hưởng.
Và khiến cho người chồng trong trường hợp này rơi vào cái hoàn cảnh hết sức tiêu cực.
Bởi vì bản thân mình thì hoàn toàn bế tắc rồi.
Bây giờ cần phải có sự giúp đỡ.
Nhưng mà tìm đến sự giúp đỡ thì người ta lại từ chối.
và rõ ràng là không có sự giúp đỡ này
Sàng cảm thấy là mình bị cảm giác là bị bỏ rơi.
Và hụt hẫng cũng như là cảm thấy mình cô độc.
Và hoàn toàn bế tắc trong vấn đề tìm ra cái hướng giải quyết cho cái hoàn cảnh kinh tế của mình. Em đã nói là em không say, anh rót đi. Em anh bảo là em không say rồi. Anh rót đi. Rót, rót, rót, rót rồi ôi. Anh rót nữa đi. Em chưa say đâu, em còn uống được nữa. Chứng kiến cảnh người vợ mang tiền về trong những cơn say, tâm lý anh ta bị dồn nén. Khi thực sự thấy mình yếu thế.